Tri cục Quản lý thị trường tỉnh Yên Bái phối hợp với lực lượng công an tỉnh bắt quả tang công ty trách nhiệm hữu hạn Thuận Hùng.
Tổ Nam Thọ, phường Nam Cường, thành phố Yên Bái đang sản xuất mỹ phẩm trái phép theo đơn đặt hàng.
Tại cơ sở này, lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện nhiều loại mỹ phẩm như hoa sara, thủy tiên, trúc mai.
Với số lượng lớn cùng nhiều thùng đựng bao bì, tem nhãn, dung dịch chế biến mỹ phẩm, máy ép, máy trộn, máy đóng gói mỹ phẩm.
Để thu lợi cao, công ty trách nhiệm hữu hạn Thuận Hùng đã chế các loại mỹ phẩm như sữa dưỡng da, sữa rửa mặt, tẩy trang.
Kem tẩy nám, kem tẩy da, kem chữa trị mụn từ các loại mỹ phẩm cùng hãng đã hết hạn sử dụng để bán ra thị trường.
Với giá từ vài trăm ngàn đến vài triệu đồng một bộ.